Đi đôi với việc hoàn thiện hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật về quản lý hoạt động đánh bắt cá, hàng loạt các giải pháp ứng dụng công nghệ trong thông tin và quản lý tàu cá đã được triển khai áp dụng tại nhiều địa phương trong cả nước.
Năm năm trước, công ty Thuận Phát đã gặp phải một vụ hỏa hoạn, nguyên nhân được xác định là do nhiệt luyện các chi tiết bằng thép.
Trong quá trình nhiệt luyện, chi tiết này nóng đỏ và khi cho vào dầu đã gây ra tình trạng cháy dầu, ngọn lửa bùng lên và lan ra các khu vực lân cận.
Tuy không gặp thiệt hại về người, nhưng phần lớn các thiết bị trong xưởng đã hư hỏng nặng.
Để hạn chế những sự cố tương tự, công ty đã sử dụng nhiều giải pháp.
Tuy nhiên, mọi chuyện chỉ mới thực sự đi vào ổn định khi giải pháp kết cấu bể dầu hạn chế tình trạng cháy nổ được đưa vào sử dụng.
Sau cái vụ hỏa hoạn của công ty thì cũng bên công ty cũng có tìm hiểu và được biết là các thầy ở Đại học Thái Nguyên thì cũng có một cái giải pháp về cái việc là xử lý cái tôi và làm giảm cái nguy cơ cháy nổ.
Ở đây thì công ty đã sử dụng giải pháp của các thầy, cụ thể là thầy Cao Thanh Long.
Khi mà áp dụng vào tôi những chi tiết lớn là cũng không có cái việc là nó bùng cháy lửa trên cái bề mặt dầu nữa.
Kết cấu ngăn chặn lửa bùng phát cho bể dầu nhiệt luyện đặt đứng do anh Long nghiên cứu bao gồm.
Phễu trục tại vị trí móc cẩu và các cột dẫn hướng đặt phía trong thành bể và vòm hàm ếch phía dưới miệng bể dầu.
Trong đó hàm ếch gồm hai phần, phần trụ và phần nón cụt.
Phễu chụp có dạng hình côn, các cột dẫn hướng gồm 6 cột, đặt thẳng đứng từ miệng lò xuống đáy.
Không cho các chi tiết hoặc giọ đựng chi tiết ngả sang bên thành lò khi nhúng. Chúng tôi sử dụng cái quá trình là có một cái cơ cấu ở trong miệng của cái bể dầu này.
Sao cho là khi mà cái chất đun nóng tiếp xúc với dầu thì nó tạo ra phản ứng cháy và tạo ra khói thì và có sự giảm áp, thì cái áp suất ở bên ngoài sẽ lớn hơn áp suất của vùng cháy, và cộng với khói đã được phát sinh chính trong bản thân quá trình khói thì nó tự dập lửa, tức là nó tự thân nó dập lửa. Vấn đề thứ ba nữa là chúng tôi bố trí các cái thanh dẫn để khống chế trong quá trình sôi của dầu ấy.
Thì nó không gây xô đổ cái chi tiết để làm cho chi tiết nó tuân thủ đúng cái quá trình rèn luyện và làm nguội đã đề ra.
Thêm nữa là chúng tôi quá trình lấy chi tiết ra nó thuận lợi.
Bởi vì các đồng chí tưởng tượng là nếu như một vài thiết nó đổ cái rọ ra thì nó đã nằm xuống dưới bể dầu.
Cao tới hơn 3 mét như vậy, sâu hơn 3 mét.
Thì lấy cái thiết ra khỏi bể dầu làm cả là một vấn đề rất là khó khăn.
Hỏa hoạn trong quá trình nhiệt luyện là một trong những hiểm họa rất dễ xảy ra.
Điều này không những gây nguy hiểm đến tính mạng của người lao động.
Mà còn gây thiệt hại tài sản không nhỏ đối với các nhà máy.
Do vậy, những giải pháp như sáng chế kết cấu bể dầu hạn chế tình trạng cháy nổ.
Trong quá trình nhiệt luyện của tác giả Cao Thanh Long.
Sẽ góp phần không nhỏ trong việc hạn chế những hiểm họa không may xảy ra. Thưa quý vị, mới đây tập đoàn Huawei đã ký một thỏa thuận hợp tác chiến lược với khách sạn Intercontinental Thâm Quyến và hãng viễn thông China Telecom để xây dựng một khách sạn thông minh 5G đầu tiên trên thế giới. Theo dự án này, Huawei sẽ triển khai mạng 5G đầu cuối với các thiết bị tích hợp và ứng dụng điện toán đám mây tại khách sạn. Với tốc độ nhanh hơn nhiều so với mạng Internet.
Facebook đang phải hứng chịu nhiều sự chỉ trích vì không thể kiểm soát được các nội dung trên nền tảng của mình. Facebook đã phải áp dụng nhiều biện pháp, bao gồm cả trí tuệ nhân tạo để nhận diện và khóa những tài khoản phát tán thông tin giả mạo hoặc các nội dung bạo lực. Facebook đang sử dụng một hệ thống trí tuệ nhân tạo.
Để khóa hoặc gỡ bỏ 1 triệu tài khoản mỗi ngày.
Bao gồm những tài khoản vi phạm các chính sách của Facebook.
Như chia sẻ thông tin giả mạo, gây hiểu lầm.
Các thông tin gây thù hằn hoặc bạo lực.
Hiện hệ thống trí tuệ nhân tạo nhận diện các nội dung vi phạm trên Facebook.
Hỗ trợ 24 loại ngôn ngữ khác nhau.
Bao gồm những ngôn ngữ có lượng người dùng nhiều nhất.
Và dự kiến sẽ tiếp tục được mở rộng trong tương lai.
Bên cạnh đó, Facebook cũng có một đội ngũ nhân sự chuyên kiểm tra.
Nhận diện và xử lý các bài viết có nội dung không phù hợp.
Với chính sách của mạng xã hội này.
Việc phân loại rác thải tái chế giờ đây trở nên dễ dàng hơn.
Với robot có tên Rocycle.
Có thể phân loại rác tái chế chỉ bằng cách ép vào đồ vật.
Kết quả thử nghiệm cho thấy độ chính xác phân loại rác.
Do robot này thực hiện lên tới 85.
Robot đặc biệt này có tên là Rocycle.
Do các nhà khoa học thuộc Viện Công nghệ Massachusetts Mỹ.
Nghiên cứu và phát triển.
Rocycle sẽ phân loại rác tái chế từ kim loại.
Nhựa và giấy tùy thuộc theo kích thước và độ cứng của nó.
Bằng cách sử dụng hai gọng kìm có gắn cảm biến áp suất.
Theo các nhà nghiên cứu, Rocycle có thể đưa vào áp dụng.
Tại các khu trung cư và trong khuôn viên các trường học.
Với Rocycle, các nhà khoa học kỳ vọng công việc phân loại rác tái chế.
Sẽ đỡ tốn kém và mất nhiều công sức hơn so với các phương pháp truyền thống.
Như dùng nam châm hay bằng tay không.
Lần đầu tiên trên thế giới, một nhóm các nhà khoa học Israel.
Đã ứng dụng thành công công nghệ in 3D để tạo ra một quả tim có cả mô và mạch máu.
Bằng cách sử dụng tế bào và vật liệu sinh học của con người.
Đây được coi là nghiên cứu mang tính đột phá và mở ra hy vọng.
Có thể tạo ra tim nhân tạo cấy ghép cho con người.
Quả tim được tạo ra bằng công nghệ in 3D có kích cỡ tương đương với quả tim.
Của loài thỏ hoặc một quả anh đào, có đầy đủ các tế bào, mạch máu và tâm thất.
Nhóm nghiên cứu gọi đây là bước đột phá trong y học, mở ra một phương pháp.
Cấy ghép mới trong tương lai, giúp cứu sống những bệnh nhân suy tim giai đoạn cuối.
Bằng cách này, trái tim sẽ hoàn toàn tương thích sinh học và phù hợp với cơ thể bệnh nhân.
Giúp giảm khả năng bị đào thải từ bên trong cơ thể.
Các nhà nghiên cứu hy vọng trong 10 năm tới, công nghệ này sẽ được ứng dụng rộng rãi.
Ở những bệnh viện hàng đầu thế giới.
Các nhà khoa học Mỹ đã dùng virus HIV để áp dụng trong một phương pháp giúp chữa trị.
Cho 8 em bé sinh ra mà gần như.
Không có hệ miễn dịch, còn gọi là những em bé bong bóng.
Phương pháp điều trị mới được thực hiện bằng cách thu thập tủy xương của bệnh nhi.
Và chỉnh sửa những khiếm khuyết gen trong ADN của bệnh nhi ngay sau khi sinh.
Gen dùng để chỉnh sửa những khiếm khuyết được đưa vào virus HIV và sau đó tiêm vào cơ thể bệnh nhi.
Các bác sĩ cho biết phương pháp này không khiến virus HIV phát triển thành bệnh AIDS.
Các bác sĩ đang theo dõi tình trạng của 8 bệnh nhi được chữa trị từ 6 đến 24 tháng trước.
Và hiện đều có kết quả tích cực.
Một bệnh nhi phải điều trị lần thứ hai nhưng hiện cũng đã ổn định.
Tác giả của nghiên cứu này cho biết các bệnh nhi đều có phản ứng tốt với vaccine.
Và các em đã có đủ tế bào miễn dịch giúp ngăn ngừa nhiễm bệnh khi tiếp xúc với thế giới bên ngoài.
Những thông tin trong phần ý tưởng công nghệ mới vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Khoa học công nghệ và cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Quý vị quan tâm có thể xem lại chương trình tại địa chỉ nhândântv vn.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.